Với việc quản lý xã hội bằng mã số định danh cá nhân, chấm dứt sứ mệnh lịch sử của sổ hộ khẩu.
Ngay khi thông tin được các cơ quan báo chí phản ánh trên các phương tiện truyền thông, đã nhận được rất nhiều dòng bình luận tán thành từ phía cư dân mạng.
Đông đảo ý kiến cho rằng, việc thực hiện nhanh chóng việc quản lý dân cư bằng mã số định danh cá nhân là cần thiết và đáp ứng được yêu cầu phát triển xã hội hiện nay.
Điều tôi thấy hữu ích đầu tiên là không phải cầm cuốn sổ hộ khẩu khi đi giao dịch hay làm thủ tục gì là tốt lắm rồi.
Chắc chắn sẽ đi làm căn cước công dân để sớm bỏ quản lý bằng sổ hộ khẩu giấy. Mỗi lần đi làm thủ tục cứ phải mang sổ hộ khẩu, thấy phiền quá đi.
Quản lý xã hội bằng mã số định danh cá nhân thật sự là bước đột phá trong quản lý dân cư. Bỏ sổ hộ khẩu giấy là quá hợp lý rồi.
Nhiều cư dân mạng đánh giá, việc luật cư trú sửa đổi đi vào cuộc sống sẽ là bước đột phá quản lý dân cư.
Việc Bộ Công an soạn thảo dự thảo luật cư trú sửa đổi đã đáp ứng được sự kỳ vọng của người dân.
Trong việc quản lý dân cư hiện nay, tạo được sự thống nhất, tiết kiệm chi phí quản lý, giúp giảm thủ tục giấy tờ hành chính.
Đại biểu Quốc hội Đinh Công Sĩ, đoàn Sơn La đánh giá, điểm mới căn bản của dự thảo luật cư trú sửa đổi là chủ trương bãi bỏ quản lý dân cư bằng sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, thay thế bằng mã số định danh cá nhân.
Theo đó, quản lý dân cư bằng số định danh cá nhân sẽ đem đến nhiều lợi ích, tăng khả năng khai thác về thông tin dân cư, hạn chế tình trạng trùng lặp thông tin, giảm chi phí xã hội.
Đồng tình với quan điểm của các đại biểu Quốc hội, đông đảo cư dân mạng cũng cho rằng việc triển khai thực hiện cấp thẻ căn cước công dân cần nhanh chóng để phù hợp với tiến độ khi luật cư trú có hiệu lực.
Bên cạnh đó, nhấn mạnh tính tự giác của mỗi người dân trong việc chủ động đi làm thẻ căn cước công dân.
Bản thân tôi vẫn chưa hiểu rõ về mục đích thay đổi chứng minh nhân dân sang thẻ căn cước và lợi ích khi quản lý bằng mã số định danh cá nhân.
Thiết nghĩ cần tuyên truyền cụ thể để cho người dân hiểu hơn nữa về lợi ích của việc làm này.
Quản lý bằng mã số định danh cá nhân sẽ giúp người dân và Bộ Công an trong rất nhiều việc.
Cụ thể, không phải phụ thuộc sổ hộ khẩu giấy khi đang ở thành phố Hà Nội mà muốn làm thủ tục trong thành phố Hồ Chí Minh.
để đảm bảo thuận lợi của các đại biểu quốc hội
Đảm bảo thuận lợi cho việc triển khai dự án luật cư trú sửa đổi có hiệu lực thi hành.
Một số cư dân mạng cho rằng cần có lộ trình tổ chức theo từng giai đoạn cụ thể, phù hợp với tiến độ cấp mã số định danh cá nhân do Bộ Công an đang triển khai.
Ngoài ra, việc tuyên truyền về luật cư trú sửa đổi cần được triển khai sâu rộng, cụ thể cho người dân hiểu và thực hiện kịp thời, đáp ứng tiến độ khi luật có hiệu lực triển khai.
Bạn nghĩ sao về dự án luật cư trú sửa đổi? Bạn đã làm thẻ căn cước công dân hay chưa?
Việc quản lý dân cư bằng mã số định danh cá nhân sẽ giúp ích gì cho bạn?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A truyền hình Công an.
Quay trở lại với những nội dung trong nước, thưa quý vị và các bạn, luật phòng chống tác hại của rượu bia ra đời và chính thức có hiệu lực, được xem là một bước ngoặt rất lớn đối với thói quen tiêu dùng của người Việt.
Và dẫu vậy thì vẫn còn một bộ.
Phận những người dân tỏ ra thờ ơ với luật này, dẫn chứng là trong đợt tổng kiểm soát các phương tiện vừa kết thúc, lực lượng chức năng ghi nhận trung bình một ngày có khoảng 600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tức là có khoảng 600 người một ngày vi phạm điều 5 của luật nghiêm cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Và đó chỉ là một trong những con số được thống kê sau đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ kéo dài một tháng kể từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6.
Tuy nhiên, theo đánh giá của cơ quan chức năng thì sau đợt tổng kiểm soát này, tình hình trật tự an toàn giao thông đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Những vi phạm về nồng độ cồn vẫn là lỗi phổ biến nhất trong đợt tổng kiểm soát lần này.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, trung bình mỗi ngày, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước kiểm tra, phát hiện 600 trường hợp vi phạm lỗi nồng độ cồn.
Và điều đó đáng chú ý đó là có tới hơn 180.000.
Trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện và hơn 400 cái trường hợp lái xe dương tính với ma túy bị phát hiện.
Và chúng tôi nhận thấy là những cái nguy cơ mà dẫn đến cái tai nạn giao thông thì đã được ngăn chặn.
Tình hình trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là tai nạn giao thông thì cũng có chiều hướng tích cực khi mà có sự chuyển biến giảm cả về số vụ, số người chết và người bị thương.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra và xử lý gần 360.000 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ 55.
Ô tô, xe máy, tước bằng lái 23.979 tài xế, phạt tiền hơn 287 tỷ đồng.
Đánh giá về một tháng ra quân tổng kiểm soát các phương tiện cơ giới đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định tình hình trật tự an toàn giao thông đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Người tham gia giao thông đã tự giác chấp hành pháp luật.
Về quy định cảnh sát giao thông được phép dừng các phương tiện để kiểm tra mà không cần lỗi vi phạm ban đầu, nhiều người dân đã bày tỏ sự đồng tình, ủng hộ.
Có thể là kiểm tra khi mà dừng xe không có vi phạm, có thể dừng để kiểm tra được, em ủng hộ.
Tra là tốt chứ nhiều khi là xe dù xe đồ nó chạy tán loạn, nó không giấy tờ nó chạy, mình cũng xe bến mình chạy cũng không được với nó chèn ép nhau.
Giờ ví dụ mấy anh kiểm tra thì mình thấy cũng bình thường, cũng tốt thôi chứ không có gì.
Tế thì cho thấy là bên cạnh những cái việc mà lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện cái vi phạm trực tiếp rồi phát hiện qua hệ thống camera giám sát để xử lý vi phạm.
Thì có những cái lỗi vi phạm bắt buộc phải dừng phương tiện thì mới kiểm tra và phát hiện được vi phạm.
Đó là những cái vi phạm ví dụ như là về nồng độ cồn, về ma túy, thế rồi là về việc là sử dụng cái giấy phép lái xe, đăng ký xe, biển số xe giả không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Về phía Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng khẳng định, đợt tổng kiểm soát các phương tiện cơ giới đường bộ lần này đã thực sự phát huy hiệu quả.
Đặc biệt, qua đây đã cho thấy có sự bất cập liên quan đến vấn đề bảo hiểm xe.
Và trong bối cảnh đó thì Bộ Tài nguyên và Môi trường đưa ra đề xuất là thu tiền xử lý rác dựa theo khối lượng thay vì phương án thu bình quân theo hộ dân như hiện nay.
Vậy đề xuất này nên có lộ trình như thế nào và việc triển khai sẽ áp dụng ra sao?
Giải đáp những băn khoăn này, chúng tôi có mời đến trường quay ngày hôm nay tiến sĩ Hoàng Dương Tùng, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân vào ngày hôm nay ạ.
Vâng, thưa ông, chúng ta cũng vừa đề xuất về một trong những cái nội dung trong dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi đang được Quốc hội thảo luận.
Và chúng ta cũng có thể thấy rằng là cái việc vứt rác bừa bãi này, thậm chí là vứt rác trộm, nó là thói quen của một bộ phận không nhỏ người dân Việt Nam.
Vậy theo ông, lộ trình của việc thu phí rác thải sinh hoạt nên được triển khai như thế nào?
Vâng, thực ra thì chúng ta cũng đang đóng một cái phí để xử lý cái rác thải của mình.
Tuy nhiên là cái phí đấy thì nó quá nhỏ.
Ví dụ như người dân Hà Nội thì là chỉ đóng 6.000 đồng một tháng thôi.
Thế nhưng hiện nay thì cái số tiền đấy nó không đủ để cho cái chuyện thu gom, vận chuyển và xử lý.
Chỉ có đủ cho cái việc là thu gom đến cái nơi trung chuyển thôi.
Thì hiện nay thì Bộ Tài nguyên Môi trường cũng đã đề xuất là phải làm thế nào đấy để người dân phải có cái trách nhiệm đối với rác thải của mình.
Tuy nhiên đấy là những cái đề xuất ở cái luật là cái đề xuất chính sách.
Tuy nhiên thì hiện nay người dân cũng đang rất lo lắng.
Là cái việc là thực thi nó như thế nào.
Thì tôi nghĩ rằng là cái việc lộ trình nó thực hiện việc đó thì cần phải có những cái sau khi được luật ra đời.
Thì phải có những cái lộ trình nó cụ thể.
Các địa phương sẽ phải có những cái kế hoạch cụ thể.
Nó không chỉ đơn giản là cái việc là đề xuất ra xong là ngày mai là chúng ta phải thực hiện.
Mà có phải có sự đồng bộ trong cái chuyện tuyên truyền.
Người dân phải biết là giá như thế là giá là bao nhiêu.
Rồi cái phương thức chúng tôi làm như thế thì.
Có thuận tiện không, đúng không? Thế rồi các cái khu dân cư thì nó như thế nào, có đồng bộ trong giải pháp như thế nào, thì cái đấy là tùy từng địa phương người ta sẽ có cái lộ trình thực hiện, chứ không phải là ra một cái là phải thực hiện ngay, mà như thế thì nó mới khả thi.
Dạ vâng, thế còn về cái hệ thống xử lý rác thải thì sao ạ?
Đó là những cái vấn đề chúng ta bắt nguồn từ khu dân cư.
Còn đây là đối với cái hệ thống xử lý rác thải thì nhiều người vẫn còn băn khoăn là những cái đơn vị để xử lý cái nguồn rác thải sinh hoạt hay là rác thải rắn thì còn rất nhiều những hạn chế. Vâng, đúng rồi. Hiện nay thì chúng ta.
Biết là phải đến 80 đến 90% là chúng ta chôn lấp rác thải. Còn một số nhỏ thì chúng ta đốt, đốt ở các cái lò to, và bây giờ một số các địa phương lại có các đốt các cái lò nhỏ.
Như vậy thì các cái lọ như thế thì rõ ràng là nó không hợp vệ sinh. Và đứng trước một cái thực trạng tức là rác thải thì rất là nhiều. Thế rồi không được phân loại như hiện nay như thế.
Thế và người ta có dùng những cái biện pháp kể cả chôn lấp hay lò là đều có những cái vấn đề.
Thế thì nếu mà trong cái vấn đề mà người dân trả cho cái tiền cái phí rác thải như thế thì sẽ phải chắc chắn là sẽ phải tổ chức lại cái việc, tức là các cái đơn vị xử lý đấy nhận tiền của người dân thì phải có đầu tư vào cái công nghệ cho nó tốt.
Chứ nếu mà không thì hiện nay vẫn là cái chuyện là vừa ô nhiễm nước này ở các cái bãi thải chôn lấp này, rồi các cái lò đốt rất là nhiều lò đốt nhỏ.
Đấy thì còn dioxin, thậm chí furan cũng.
Thải ra và nhiều các khí độc. Thế thì tôi nghĩ rằng là với cái phương thức như thế này thì người ta sẽ có những cái trách nhiệm hơn trong cái việc đầu tư về cái vấn đề vận chuyển, thu gom và xử lý.
Cơ sở vật chất cho việc xử lý rác thải đúng không ạ?
Vậy còn về phía người dân, chúng ta hãy đề cập một chút đến người dân đi ạ.
Liệu rằng sẽ có những cái ý kiến người ta cho rằng là sau khi về đề xuất này nếu được thông qua thì có hay không cái tình trạng là người dân sẽ gọi là vứt rác trộm đấy ạ?
Để có thể tránh được cái việc thu.
Phí rác thải theo cân, ý kiến của ông như thế nào ạ?
Vâng, đúng rồi, cũng nhiều người nói là như vậy với lại cái cách tổ chức của chúng ta hiện nay.
Thì nó rõ ràng là sẽ có cái chuyện là người dân sẽ đổ trộm như vậy.
Thế nhưng nếu mà khi mà chúng ta tuyên truyền, đúng không ạ?
Đấy là như vậy là anh cái rác của anh đấy là anh phải có trách nhiệm và cái giá mà người ta thu trả là người ta chấp nhận được.
Thì tôi nghĩ rằng là cái ý thức của người dân cũng sẽ dần dần người ta sẽ tốt lên.
Không có dại gì mà đi ra ngoài kia vứt đi, thậm chí là bị xử phạt chẳng hạn như thế, xử phạt rất nặng như thế thì người ta sẽ phải tính đấy là rồi cái việc người ta đóng góp cho xã hội.
Nếu mà cái mức thu với những cái chuyện là công khai minh bạch, nếu mà những cái đơn vị thu gom xử lý đấy mà nó tốt thì chắc chắn tôi nghĩ rằng là người ta sẽ cái hành vi của người ta cũng sẽ sửa đổi theo.
Thay đổi. Và cái thói quen xấu của một bộ phận người dân chắc chắn là cũng sẽ thay đổi theo. Chúng ta cũng đều.
Mong điều đó phải không ạ? Thế nhưng cũng có một cái băn khoăn như thế này nữa ạ.
Thưa ông, đó là nếu mà trong trường hợp là người dân chúng ta thay đổi thói quen của mình nhưng mà tại các địa phương, lấy ví dụ như là khu vực thành thị và khu vực nông thôn chẳng hạn, sẽ có cái sự gọi là thiếu đồng bộ hoặc là cái sự gọi là khác nhau trong cái vấn đề quản lý rác thải sinh hoạt như thế này.
Ý kiến của ông như thế nào ạ?
Vâng, rõ ràng rằng là cái phương thức thực hiện như thế nào, giá cả bao nhiêu, phương thức thực hiện như thế nào để tính cái giá cái lượng rác thải theo thể tích hay có lượng hay như thế nào đấy thì nó rất là tùy thuộc vào các cái vùng miền, đô thị khác, nông thôn khác.
Thế rồi cái ngay cả trong đô thị thì cũng là các cái chung cư khác, rồi các cái nhà ở dưới đất khác, vân vân. Như thế thì tôi nghĩ rằng là tùy theo các cái tình hình của địa phương để mà người ta có các cái tổ chức khác nhau.
Đấy, thế rồi các cái đơn vị mà đi thu gom.
Xử lý cũng phải tổ chức lại để cho nó đồng bộ, chứ nếu mà không thì vừa rồi thì cũng có cái chuyện người dân là cũng rất là thắc mắc về chuyện khi mà chúng ta tuyên truyền cho phân loại rác tại nguồn, thế nhưng mà các đơn vị thu gom rác thì lại không tổ chức đồng bộ theo, lại đổ ụp tất cả những cái phân loại vào cùng một chỗ.
Nên tôi nghĩ rằng ở đây phải có một cái sự đồng bộ nhất định giữa cả người dân, giữa các cái doanh nghiệp mà được gọi là thu gom vận chuyển xử lý, nhận tiền của người dân.
Để làm cái việc đấy. Vâng, thưa ông, chúng tôi cũng vừa nhận được một câu hỏi từ phía khán giả truyền hình vừa gửi đến cho truyền hình Công an Nhân dân như thế này, xin được ông trả lời.
Hiện nay thì nhiều đối tượng vẫn lợi dụng để nhập công nghệ xử lý rác thải lạc hậu vào Việt Nam và không đáp ứng được việc bảo vệ môi trường.
Vậy thì công nghệ xử lý rác thải lạc hậu có ảnh hưởng như thế nào tới vấn đề xử lý rác thải và nên chăng là các cơ quan chức năng cần xử lý nghiêm theo luật hình sự nếu phát hiện những vi phạm ạ?
Vâng, rõ ràng là bây giờ thì cũng có một số các cái đơn vị đã là xử lý những cái rác thải, tiết kiệm chi phí, thì là anh vượt qua một số những cái quy định là mà ngược lại là cuối cùng là cái mục đích là để bảo vệ môi trường thì cuối cùng là anh lại gây ô nhiễm môi trường với nhiều các cái lò đốt rác thải chẳng hạn như vậy.
Tôi nghĩ rằng là hiện nay thì thứ nhất là cũng phải có cái chế tài cho nó rất là tốt.
Đúng không? Phải thanh tra xử phạt nghiêm minh những cái đơn vị đấy, và thậm chí là về sau nếu mà có cái cơ chế công khai nữa thì phải công khai những cái đơn vị như vậy.
Cái thứ hai là khi mà làm như vậy tiếp tục như thế thì phải có cái công khai cái việc là chi phí những cái đóng góp tiền của người dân ấy, thì được sử dụng như thế nào.
Đấy, phải có sự cạnh tranh trong các cái đơn vị dịch vụ làm dịch vụ chứ không phải là cứ chỉ định thế rồi người ta không có cái cải tiến gì cả.
Thành ra tôi nghĩ rằng là nếu mà có cái biện pháp như thế này, nó sẽ tăng cường cả cái trách nhiệm của các cái đơn vị xử lý nữa, vận chuyển xử lý nữa.
Và như vậy thì người ta phải có trách nhiệm với chính người dân những nơi mà người ta thu tiền ấy để xử lý.
Cái thứ hai nữa là trách nhiệm đối với lại nhà nước, và nhà nước cũng sẽ có cái trách nhiệm đối với lại các cái đơn vị như thế này.
Tại vì sẽ rất rút dần cái sự bao cấp của nhà nước.
Pertanyaan.
Cái đơn vị đấy.
Phải có trách nhiệm cung cấp dịch vụ tốt cho người dân.
Tôi cũng thấy một vấn đề như thế này ạ.
Đối với rất nhiều quốc gia trên thế giới, ví dụ Nhật Bản, chúng ta cũng có thể thấy rằng cái việc xử lý rác thải của họ rất tốt.
Và những cái quốc gia phát triển như tại khu vực châu Âu chẳng hạn ạ.
Ông có thể minh họa một số những cái sáng kiến về xử lý rác thải của các quốc gia đó và liệu rằng những cái sáng kiến đó thì chúng ta có thể áp dụng như thế nào tại đất nước của chúng ta để xử lý vấn đề rác thải tốt hơn được không ạ?
Cũng kinh nghiệm xử lý rác thải thì có rất nhiều nơi trên thế giới và có rất nhiều bài học.
Cái bài học nào nó phù hợp với điều kiện như của Việt Nam thì chúng ta học thôi.
Tôi lấy ví dụ như là bây giờ mọi người cũng nghi ngại cái chuyện tức là làm thế nào để định lượng cái rác của mình.
Thế thì ở các một số nước, ví dụ như Hàn Quốc, người ta dùng những cái túi to nhỏ khác nhau theo cái thể tích khác nhau như thế.
Khi mà mình mua cái túi đấy để đựng rác, nghĩa là mình đã phải trả cái tiền vận chuyển và xử lý rồi.
Đúng không?
Nghĩa là anh xả rác nhiều thì anh phải mua túi nhiều.
Và trong khi đó thì các đơn vị thu gom người ta cũng đấu thầu những cái đơn vị thu gom như thế, vẫn xử lý như thế.
Thế thì rồi cái tiền mà tôi trả trả cho mua cái phí đấy thì nộp cho, rất là phần nhiều là nộp cho các đơn vị xử lý.
Thế nghĩa là người ta chỉ nhận những cái túi mà theo đúng các cái quy định của chính quyền thôi.
Thế và người ta có những cái hình thức xử phạt rất là nặng.
Và thứ hai là người ta kiểm tra.
Thanh tra rất là tốt.
Cái thứ ba nữa là người ta có một cái cơ chế thông tin.
Công khai thông tin tất cả những cái dịch vụ, những cơ chế đóng tiền như vậy.
Đấy, để người dân thấy rằng à, mình là cái trách nhiệm mình ở chỗ nào.
Và cái thứ tư nữa là cũng không có ai là có thể áp dụng ngay được 100% là người dân trả tiền được.
Mà người ta phải rút dần, giảm dần cái sự bao cấp của nhà nước.
Và người ta cũng áp dụng những cái chính sách đấy theo vùng miền.
Chứ không phải là.
Hà Nội áp dụng như thế và đối với vùng nông thôn như thế.
Thì tất cả những cái nước, những bài học đấy thì đã có ở các nước.
Và tôi nghĩ rằng là cần phải Việt Nam cần phải nghiên cứu kỹ.
Vâng ạ, mỗi quốc gia sẽ có những cách áp dụng khác nhau.
Nhưng mà nội dung chung quy lại thì tất cả chúng ta đều muốn rằng môi trường sẽ trở nên sạch đẹp hơn.
Ý thức của người dân sẽ được nâng cao hơn.
Đặc biệt là trong vấn đề xử lý rác thải như thế này, đúng không ạ?
Những ý kiến của tiến sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng ạ, thưa quý vị, chúng ta sẽ tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay với tiểu mục thực phẩm sạch hay bẩn.